Sau kỳ nghỉ Tết Kỷ Hợi năm 2019, đến nay đã có hơn 98% công nhân và người lao động ở thành phố Hồ Chí Minh.
Quay trở lại làm việc tại các nhà máy xí nghiệp. Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Nhờ làm tốt công tác chăm lo Tết cho công nhân và người lao động từ chế độ thưởng Tết.
Lương tháng thứ 13, tặng vé tàu, vé xe, tổ chức xe đưa đón công nhân về quê ăn Tết.
Gặp mặt lì xì đầu năm, hiện nay đã có gần 1,5 triệu công nhân và người lao động đã trở lại làm việc bình thường.
Lực lượng lao động đã trở lại làm việc ổn định từ những ngày đầu cũng đạt 95 và tới nay đã ổn định.
Các dây chuyền sản xuất của các doanh nghiệp thì hiện giờ là đang ổn định sản xuất bởi vì lực lượng lao động.
Là đảm bảo được cái lực lượng không thiếu hụt và họ sẵn sàng bước vào năm mới để sản xuất, phải hoàn thành những cái chỉ tiêu.
Mục tiêu của họ ra trong năm 2019.
Cùng với khí thế ra quân đầu năm của thành phố, hiện nay hơn 300.000 công nhân và người lao động.
Ở các khu chế xuất, khu công nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng đã trở lại làm việc. Trong đó có những công ty, xí nghiệp, công nhân đã trở lại làm việc đạt tỷ lệ 99 đến 100%. Khí thế lao động của công nhân mà sau Tết trở lại các công ty làm việc thì dạo quanh một vòng là các cái khu thì thấy là cũng phấn khởi. Anh em làm việc cũng phấn khởi trước cái đơn hàng cũng dồi dào, rồi sản phẩm nó cũng nhiều, và cũng hy vọng là một năm 2019 sẽ cái sản lượng nó sẽ đạt, cái doanh thu nó cao ở các doanh nghiệp để có điều kiện chăm lo tốt hơn cái đời sống vật chất tinh thần cho anh chị em công nhân.
Với khí thế lao động sôi nổi của những ngày đầu xuân, Thành phố Hồ Chí Minh đang phấn đấu đưa kim ngạch xuất khẩu.
Trong năm 2019 đạt 50 tỷ đô la Mỹ, thu hút vốn đầu tư nước ngoài đạt 9 tỷ đô la Mỹ, thu ngân sách đạt 380.000 tỷ đồng.